Về việc quy hoạch tổng thể mặt bằng ga ngầm C9 thuộc tuyến đường sắt đô thị số.
2. Hiện tại vị trí đặt ga C9 đang được cân nhắc nhiều nhất.
Nhiều người dân và chuyên gia cho rằng cần nghiên cứu phương án và triển khai thận trọng.
Bảo đảm việc không phá vỡ không gian của di tích quốc gia đặc biệt Hồ Gươm.
Tuyến đường sắt đô thị số 2 có điểm đầu tại khu đô thị Nam Thăng Long.
Được quy hoạch từ đường Nguyễn Văn Huyên kéo dài, Hoàng Quốc Việt, Hoàng Hoa Thám, Thụy Khuê.
Phan Đình Phùng, Hàng Giấy, Hàng Đường, Hàng Ngang, Hàng Đào, Đinh Tiên Hoàng, Hàng Bài và kết thúc trên phố Huế.
Theo phương án đã phê duyệt, tuyến đường sắt dài 11,5 km, đoạn trên cao khoảng 2,6 km.
Đoạn ngầm gần 9 km.
Một hợp phần của dự án đường sắt đô thị này là ga ngầm C9.
Được đặt tại khu di tích quốc gia đặc biệt Hồ Gươm.
Theo quy hoạch, nhà ga chính có kích thước dài 150 m, rộng 21,4 m, sâu 17,45 m và có 3 tầng.
Khoảng cách ngắn nhất từ thân ga C9 tới Hồ Gươm là khoảng 10 m, tới tượng đài Cảm Tử 81 m.
Đến đền Bà Kiệu 83 m, đến Tháp Bút 36 m, đến vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ 120 m.
Theo thiết kế ban đầu, ga ngầm C9 sẽ có 4 cửa lên xuống.
Bởi Hồ Gươm là khu di tích đặc biệt nên cũng có ý kiến lo ngại việc đặt ga C9 tại đây.
Sẽ làm ảnh hưởng tới cảnh quan kiến trúc và gây áp lực đô thị cho khu vực này.
Dân cũng nói mà bản thân tôi cũng đã có ý kiến rồi, là vấn đề là Hồ Gươm là di tích lịch sử.
Quốc gia được xếp hạng. Đấy, mà bây giờ động chạm đến thì là rất là sợ được cái vấn đề linh thiêng nó như thế nào.
Nhưng đến nay thì qua cái dự thảo mới, tất cả những cái kế hoạch mới và cái bản đồ thiết kế mới này thì tôi cảm thấy là như thế là được.
Là người nghiên cứu về Hà Nội nhiều năm, giáo sư sử học Lê Văn Lan cho rằng ga C9 rơi vào một vị trí cực kỳ nhạy cảm.
Nằm cạnh nhiều công trình văn hóa lịch sử nổi tiếng như Hồ Gươm, Tháp Bút, tượng đài Cảm Tử.
Là nơi linh thiêng lắng hồn núi sông ngàn năm.
Nhận được sự quan tâm của nhiều giới, nhiều người.
Bây giờ đến cái lúc mà triển khai rất cần tuyên truyền, giải thích, vận động nữa.
Tất cả những người trước tiên là ở ngay chỗ ấy, rồi thì những người Hà Nội nói chung và đồng bào cả nước nữa.
Để được một cái sự đồng thuận càng cao càng tốt.
Chủ đầu tư là Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội khẳng định.
Việc lập quy hoạch được tiến hành hết sức thận trọng.
Với sự tham vấn hỗ trợ của nhiều đơn vị trong và ngoài nước.
Đặc biệt, việc sử dụng những công nghệ tiên tiến trong quá trình thi công như robot đào hầm.
Sẽ không ảnh hưởng tới kết cấu kiến trúc công trình hiện có tại khu vực Hồ Gươm.
Công trình ga thì chúng tôi thi công theo hình thức là đào top down.
Tức là đào từ trên xuống, dựng tường vây từ trên xuống.
Và sau khi mà có tường vây rồi thì dùng các cái xà.
Chống đỡ để và thi công trong cái lòng của cái tường vây đó.
Và có nghĩa như vậy là cái phần công trình và cái phần cảnh quan hai bên của tường vây là không bị ảnh hưởng.
Với những lợi thế ưu việt về khối lượng chuyên trở và tốc độ lưu thông.
Đường sắt đô thị được cho là giải pháp phù hợp với mạng lưới vận tải công cộng.
Giúp giảm un tắc, cải thiện tình hình giao thông, góp phần bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất có lẽ là các cơ quan chức năng thiết kế thế nào.
Để đường sắt đô thị có thể phát huy hết chức năng.
Nhưng cũng bảo đảm việc không phá vỡ không gian của di tích quốc gia đặc biệt Hồ Gươm.
Quý vị khán giả vừa theo dõi một số ý kiến từ người dân sinh sống tại khu vực xung quanh Hồ Gươm.
Cùng một số ý kiến của các chuyên gia.
Và bên cạnh đó, theo chủ trương của thành phố Hà Nội.
Thì việc xây dựng ga tàu điện ngầm tại khu vực Hồ Gươm vẫn là một việc làm cần thiết.
Để tiếp tục mang tới cho quý vị góc nhìn cụ thể hơn về đề án này.
Nhóm phóng viên thời sự của Truyền hình Nhân dân có cuộc phỏng vấn ngắn.
Với đại diện Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Từ đó chúng ta sẽ thấy được tổng thể kiến trúc cũng như là những thận trọng trong xây dựng.
Và sau khi vận hành nhà ga tàu điện ngầm.
Đại diện Hội Kiến trúc sư Việt Nam, ông Phạm Thanh Tùng cũng cho biết.
Hội Kiến trúc sư Việt Nam cũng đã tham gia tranh luận.
Đóng góp ý kiến nhiều đối với vị trí đặt ga C9 nhiều năm nay.
Việc xây dựng nhà ga tàu điện ngầm tại vùng lõi của di tích gây băn khoăn.
Là điều tất yếu.
Song hiện tại, nhìn về góc độ quy hoạch.
Thì nó đang là thiết kế phù hợp nhất, tối ưu nhất với đặc điểm quy hoạch đô thị tại nước ta.
Vị trí đặt nhà ga C9 có thể hội tụ được các tuyến đường sắt khác.
Để lan tỏa sang các khu vực trung tâm và gắn kết các hoạt động giao thông công cộng khác.
Đồng thời tránh cho các tuyến sắt ngầm phải đi qua các nhà cao tầng.
Tuy nhiên, kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng nhấn mạnh sự thận trọng trong quá trình xây dựng.
Và đặc biệt là sau khi nhà ga C9 đi vào hoạt động.
Có ba vấn đề nó đặt ra.
Vấn đề thứ nhất là khi làm thi công ngầm.
Thì phải làm sao không được để chấn động.
Cái đặc biệt của Hồ Gươm là mỗi một công trình còn lại đấy đều có tiếng nói của lịch sử.
Đều gắn bó với sự phát triển của văn hóa của Thăng Long.
Và cái thứ hai là hiện nay.
Cái giao thông quanh Hồ Gươm là cái giao thông rất đặc biệt.
Không phải có đô thị nào có giao thông hình tròn.
Một chiều nó như đèn kéo quân ấy, nó cứ chạy tròn tròn tròn này này.
Và nó tỏa ra các cái đường phố.
Thì cái giao thông ở đây nó như thế nào?
Cái xung đột về giao thông ấy, mà bạn nên nhớ rằng là.
Tàu điện ngầm ấy, người lên xuống liên tục.
Nó không phải là một vài chục người mà nó vài trăm người.
Và thậm chí có những cái lúc lên hàng ngàn người.
Và các cái ga tàu điện ngầm bao giờ họ cũng phải tiếp cận với những cái hoạt động công cộng.
Đây là một không gian kiến trúc, ở đấy có cả siêu thị.
Ở đấy có những quán bán sách báo, ở đấy có quán hoa.
Và thậm chí ở đấy còn là cái nơi gọi là.
Nghệ thuật đường phố.
Cho nên xử lý cái này nào là cái đòi hỏi.
Giữa công tác quản trị đô thị, quản lý đô thị.
Như vậy, việc đặt nhà ga tàu điện ngầm C9 tại Hồ Gươm.
Không chỉ cần thận trọng trong quá trình xây dựng.
Mà ngay cả quá trình sau khi xây dựng.
Xung đột về giao thông.
Hay sự phát triển của kinh tế.
Văn hóa quanh khu vực ga tàu điện ngầm.
Cũng là những điều cần được dự báo và chuẩn bị kỹ lưỡng.